đây là mùa cưới gây tâm lý hoang mang cho các gia đình
công an huyện thành oai tổ chức triển khai các biện pháp giả soát để sàng lọc ra đối tượng nghi vấn

đối tượng đã khai nhận việc hành vi

đối tượng là ngọc thúy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba trú tại thôn liên tân xã phương trung thành oai hà nội

cái buổi đưa đón dâu để đạt được sự tin tưởng của gia đình và hai bên
và qua đó đối tượng có thể đồn nhập vào cái buồng cưới và nơi để tài sản để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản

chị trà trộn vào đấy thì người ta có phiền ra không
lý do thì sao như vậy

Việc cần nêu cao tinh thần cảnh giác. Chị trà trộn vào đấy thì người ta có phát hiện ra không? Không ạ. Lý do vì sao như vậy? Tại vì nhà đám là người ta hay bận việc, người ta không để ý ở trong đấy. Thì là người ta hỏi thì chị nhận là thế nào? Khi người ta hỏi thì tôi bảo đó là bạn của cô dâu. Thì có ai nghi ngờ gì nữa không? Không ạ. Vâng, xin cảm ơn phóng viên Thúy Hiền.
Thưa quý vị, Công an huyện Thanh Oai cũng cho chúng tôi biết thêm đó là sau khi mà vụ việc này được khám phá thì nhiều hộ dân khác cũng có đơn trình báo về tình trạng là gia đình bị mất trộm phong bì mừng trong đám cưới.
Và như vậy là đám cưới diễn ra sẽ luôn là cơ hội cho tội.
Phạm ra tay nếu như các gia đình mất cảnh giác.
Và bản tin tiếp tục với một thông tin khác từ An Giang.
Hàng trăm công cụ hỗ trợ và đồ chơi mang tính bạo lực vừa được Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ tại chợ cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, An Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong các kiosk của 4 tiểu thương có cất giấu nhiều công cụ hỗ trợ và đồ chơi mang tính bạo lực.
Lực lượng tiến hành lập biên bản tạm giữ 70 cây roi điện, 108 cây gậy khúc, ba khúc và gần 300 đèn pin có tính năng roi điện, nhiều dao bấm và súng bắn đạn nhựa.
Qua điều tra ban đầu, các tiểu thương khai nhận toàn bộ số hàng trên không rõ nguồn gốc xuất xứ và được các tiểu thương mua từ Campuchia đem về chợ cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên bán lại kiếm lời.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự của 113 Online.
Quý vị và các bạn đừng vội rời màn hình.
Bởi vì biên tập viên Thu Hương sẽ quay trở lại với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa. Pepsi cảm ơn người thầm lặng, trao Tết chọn sum vầy. Tết này nhà bạn đã có mì cung đình chưa?